Kính chào quý vị khán giả của kênh ANTV. Trong tuần 2 tháng 12 vừa qua, có rất nhiều tin tức đáng chú ý về chính trị, xã hội, an ninh trật tự nổi bật, gây xôn xao dư luận. Chúng tôi xin điểm lại những tin tức nổi bật đáng chú ý. Người dân cả nước ăn mừng trước chiến thắng.
Của đội tuyển U22 Việt Nam. Tạm giam trưởng phòng điều dưỡng Bệnh viện Nhi Nam Định điều tra việc ăn bớt thuốc của bệnh nhi. Hà Nội đình chỉ 3 cán bộ, nhân viên y tế liên quan đến vụ gian lận xét nghiệm HIV tại Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn.
Tử hình hung thủ sát hại 4 người ở Đan Phượng, Hà Nội.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Người dân cả nước ăn mừng trước chiến thắng của đội tuyển U22 Việt Nam.
Tuyến đường Hồ Tùng Mậu, thành phố Hà Nội sau chiến thắng của đội tuyển U22 Việt Nam.
Cờ đỏ sao vàng chen lẫn, khá đông dòng người đổ ra đường.
Ai ai cũng có cảm giác hạnh phúc trước chiến thắng của đội tuyển nhà.
Đây cũng là tình trạng chung của những tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đặc biệt là những tuyến đường trục chính vào trung tâm thành phố. Em rất là vui mừng khi Việt Nam mình đã lần đầu tiên vô địch SEA Games. Cảm xúc của em bây giờ là đang rất là hạnh phúc và sung sướng. Em ấn tượng nhất với tình huống của Đoàn Văn Hậu với những cái pha mà Đoàn Văn Hậu đã bật cao đánh đầu và bật cao để cản phá những cái pha mà rất đẹp. Thủ môn.
Sạch mảnh lưới. Trong khi đó thì các cầu thủ đã hết chiến đấu hết mình để ghi những bàn thắng đẹp cho cổ động viên của đội tuyển Việt Nam được đi một ngày bão như vậy.
Còn đây là những hình ảnh ăn mừng của người hâm mộ tại thành phố Đà Nẵng.
Những lá cờ đỏ sao vàng rợp trời cùng với những âm thanh ăn mừng chiến thắng.
Đã tạo nên một bầu không khí bùng nổ trên khắp mọi nẻo đường.
Những người xa lạ cũng trở nên gần với nhau hơn.
Bởi cái bắt tay ôm nhau thắm thiết trong niềm hạnh phúc tuyệt vời.
Cảm giác của mình cũng như toàn dân Việt Nam là rất là vui sướng.
Chờ đợi cái huy chương vàng SEA Games trong vòng 60 năm.
Cảm ơn Park Hang-seo rất là nhiều.
Việt Nam vô địch.
Cảm xúc bây giờ là rất là vui sướng và.
Chúc mừng huấn luyện viên Park Hang-seo và chúc mừng đội tuyển Việt Nam.
Tại vòng xoay chợ đêm Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Không khí náo nhiệt không chỉ đến từ những cổ động viên của chúng ta.
Nhiều du khách quốc tế cũng hòa chung với dòng người.
Với những cảm xúc đến từ tấm huy chương vàng lịch sử của đội tuyển U22 Việt Nam.
Các bạn trẻ đã cùng nắm tay, nhảy múa, hát vang bài.
Việt Nam ơi.
Tất cả mọi người ở đây đều là người xa lạ.
Nhưng mà với cái chiến thắng ngày hôm nay của đội tuyển Việt Nam.
Thì là mọi người giống như là người một nhà luôn.
Rất hạnh phúc.
Tình hình bóng đá Việt Nam mà 30 năm được vô.
Tất cả con người Việt Nam yêu Việt Nam.
Và rất rất là Việt Nam, Việt Nam vô địch.
Tạm giam trưởng phòng điều dưỡng Bệnh viện Nhi Nam Định.
Điều tra ăn bớt thuốc của bệnh nhi.
Bà Phạm Thị Huyền được xác định là có liên quan tới vụ việc.
Bốn cán bộ cấp dưới của mình.
Có hành vi vi phạm trong quản lý sử dụng thuốc, vật tư y tế.
trước đó vào ngày hai mươi một tháng mười một
Lực lượng chức năng đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của hai điều dưỡng.
Gồm Trần Thế Tiến là điều dưỡng trưởng khoa hô hấp.
Và Đặng Thị Liên, điều dưỡng viên khoa hô hấp.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với hai điều dưỡng khác tại khoa hô hấp.
Và Nguyễn Thị Thanh Thủy cùng Bùi Thị Quế, cùng Bùi Thị Huế.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định.
Trong quá trình điều trị chăm sóc cho bệnh nhân.
Đối tượng Liên và Tiến đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chỉ đạo các điều dưỡng trong khoa.
Thực hiện hành vi ghép thuốc, tiết kiệm thuốc.
Không sử dụng vật tư y tế.
Nhằm tạo ra số lượng thuốc, vật tư y tế dư thừa.
Vẫn còn nguyên tem nhãn mát.
Sau đó tuồn ra ngoài bán trục lợi.
Hà Nội đình chỉ 3 cán bộ nhân viên y tế.
Liên quan đến vụ gian lận xét nghiệm HIV.
Tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Theo thông báo của Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh viện tạm đình chỉ công tác đối với bà Chu Thị Loan.
Sinh ngày 1 tháng 7 năm 1985.
Thạc sĩ viên chức, phó phụ trách khoa vi sinh y học.
Cùng với bà Loan, bệnh viện cũng đình chỉ kỹ thuật viên trưởng.
Và một kỹ thuật viên.

Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Hành vi cắt que thử trộn mẫu máu của các kỹ thuật viên.
Hoàn toàn không phải chủ trương và không được phép của bệnh viện.
Trước đó, việc gian lận kết quả, bớt xén vật tư y tế.
Trong quá trình xét nghiệm HIV và viêm gan B.
Tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn bị phát hiện.
Khi nhân viên dùng kéo cắt que thử ra làm đôi.
Không đảm bảo theo quy định.
Theo các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực hóa sinh.
Đây là hành vi không thể chấp nhận được.
Bởi hoàn toàn có thể làm sai lệch kết quả xét nghiệm của người bệnh.
Tử hình hung thủ sát hại 4 người ở Đan Phượng, Hà Nội.
Tại phiên xét xử, bị cáo Nguyễn Văn Đông.
Đã thừa nhận hành vi sát hại cả nhà em trai.
Cụ thể khoảng 7 giờ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Đông mang theo dao sang nhà ông Hải là em trai của mình.
Tấn công ông Hải, bà Việt, vợ ông Hải.
Chị Nguyễn Thị Bắc, con gái ông Hải.
Chị Đỗ Thị Hồng Nhung.
Con dâu ông Hải và cháu Nguyễn Đỗ Huyền My, con chị Nhung.
Duy nhất anh Hiệp bỏ chạy được nên tránh được nguy hiểm.
Hậu quả khiến ông Hải, chị Bắc, bà Việt và cháu My tử vong.
Chị Nhung được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên giữ được tính mạng và bị tổn hại 56% sức khỏe.
Sau khi án mạng xảy ra.
Đông vẫn chưa khắc phục bồi thường thiệt hại cho các bị cáo.
Hội đồng xét xử nhận định nguyên nhân vụ án mạng đau lòng này.
Là do tranh chấp quyền sử dụng đất giữa ông Đông với gia đình ông Nguyễn Văn Hải.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Văn Đông.
Phạm tội giết người, tuyên án tử hình.
Buộc bồi thường do xâm phạm tính mạng sức khỏe cho các bị hại gần 1 tỷ đồng.
Và chi phí cấp dưỡng cho cháu Khánh Diệp, con chị Bắc.
1,5 triệu đồng mỗi tháng cho đến khi 18 tuổi.
Phú Thọ triệt xóa đường dây cán bộ ngân hàng bán thông tin tài khoản doanh nghiệp.
Làm việc với cơ quan điều tra.
Tú, đối tượng cầm đầu ổ nhóm lừa đảo đã khai nhận.
Để có thể có được những thông tin chi tiết về hồ sơ tài khoản của doanh nghiệp.
Đối tượng này đã mua dữ liệu từ một cán bộ ngân hàng.
Với mức giá từ 10 đến 13 triệu đồng cho một tài khoản.
Góc độ cá nhân em đánh giá thì thông tin từ phía bên ngân hàng muốn lấy thì rất là dễ.
Miễn là có người nhân viên bên trong, nhân viên ngân hàng họ đồng ý hợp tác thì mình lấy được thôi.
Để dễ dàng có được sự hợp tác của cán bộ ngân hàng.
Khi đề nghị mua dữ liệu.
Tú đã lấy lý do là để đối chiếu lại thông tin doanh nghiệp trước khi cho vay lãi.
Chứ không hề tiết lộ mục đích để đi lừa đảo.
Vì thế, sau lần đầu tiên.
Tú muốn hồ sơ tài khoản của bất kỳ doanh nghiệp nào cũng đều được đáp ứng.
Chỉ cần có tiền là được.
Sau khi có thông tin tài khoản.
Tú cùng đồng bọn đã làm hàng loạt các giấy tờ giả để thực hiện 5 vụ lừa đảo.
Rút được hơn 10 tỷ đồng của doanh nghiệp từ các ngân hàng khác nhau.
Chỉ đến khi ổ nhóm này bị sa lưới.
Thì đường dây bán thông tin tài khoản doanh nghiệp.
Với sự tham gia của một số cán bộ ngân hàng mới bắt đầu lộ diện.
Khi được mà anh Tú gửi những thông tin về doanh nghiệp.
Bao gồm là tên công ty và mã số thuế.
Thì em sẽ dùng những cái user của mình trong hệ thống nội bộ.
Thể tra soát, tra cứu những thông tin trên hệ thống.
Rồi sẽ dùng điện thoại chụp hình lại những cái thông tin đó.
Rồi sẽ gửi cho anh Tú qua ứng dụng Telegram.
Tổng cộng thì em đã cung cấp 54 thông tin của doanh nghiệp cho anh Tú.
Và số tiền anh Tú chuyển cho em là 742 triệu.
Theo lãnh đạo Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ.
Vụ án xảy ra lần này.
Một lần nữa cảnh báo về kẽ hở trong quản lý giao dịch.
Quản lý tài khoản của hệ thống các ngân hàng tại Việt Nam.
Các đối tượng sẽ không thể rút tiền.
Nếu như phía ngân hàng và chủ tài khoản có sự trao đổi thông tin với nhau.
Trong vụ án này.
Cái sơ hở thì chúng tôi đã nói.
Nhưng hiện nay.
Đối với ngành ngân hàng, ngoài cái việc.
Đưa ra các quy định.
Về quản lý chặt chẽ trong cái giao dịch.
Thì cũng cần rất quan tâm đến vấn đề đạo đức của cán bộ.
Hiện nay qua vụ án này chúng tôi đã chứng minh được.
Là một số cán bộ của các chi nhánh ngân hàng.
Đã bán cái thông tin tài khoản.
Cho các đối tượng lừa đảo.
Để họ sử dụng hoạt động phạm tội.
Với tổng số lên đến hơn 50 cái tài khoản khác nhau.
Và số tiền giao dịch lên đến hơn 700 triệu đồng.
Thì và đây.
Chú ý đến cái đạo đức của cán bộ.
Rồi là không bịt kín các sơ hở.
Thì đây có thể là một cái phương thức thủ đoạn phạm tội.
Mà có thể diễn ra ở nhiều nơi.
Hiện tại đã có 3 cán bộ ngân hàng.
Làm việc tại hai ngân hàng khác nhau.
Bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra.
Mở rộng vụ.
Án. Ba người.
Mất tích, hai người hôn mê trong lúc trục vớt tàu 8.000 tấn bị chìm.
khoảng chín giờ sáng ngày mười một tháng mười hai
Trong lúc các thợ lặn đang trục vớt container.
Trong khoang tàu Vietsun Integrity bị chìm.
Vào ngày 19 tháng 10 vừa qua.
Thì bất ngờ gặp sự cố.
Hai người được giải cứu lên mạng tàu tuy nhiên đã bị hôn mê.
Ba thợ lặn còn lại bị container hàng đè dưới mặt nước.
Hiện đang mất tích.
Được biết, cả năm thợ lặn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ hàng hải Thái Bình Dương.
Đang làm nhiệm vụ trục vớt tàu.
Và số container bị chìm.
trước đó rạng sáng ngày mười chín tháng mười
Tàu Vietsun Integrity chở theo gần 300 container.
Hành trình từ cảng VICT.
Thành phố Hồ Chí Minh đi Hải Phòng.
Thì bị chìm trên sông Lòng Tàu.
Thuộc khu vực thượng lưu mũi An Thạnh.
Khu vực phao báo hiệu hàng hải số 28.
Luồng hàng hải Sài Gòn Vũng Tàu.
Sự cố không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã làm giao thông đường thủy qua khu vực bị ách tắc cho đến nay.
Phúc XO bị truy tố khung hình phạt.
Từ 7 đến 15 năm tù.
Theo cáo trạng.
Quán karaoke XO Pharaoh do Phúc làm chủ.
Nhưng anh này đã nhờ người bạn.
Tên là Đỗ Ngọc Kiều Loan.
bốn tuổi đứng tên.
Tại địa chỉ 29 Trường Trinh.
Phường Tân Thới Nhất.
Quận 12, tp Hcm.
Đầu tháng 11 năm 2018.
Để lôi kéo khách đến quán nhằm mục đích tăng doanh thu.
Phúc bắt đầu cho khách thuê phòng.
Để sử dụng ma túy.
Trong các cuộc họp với nhân viên.
Phúc đều chỉ đạo không được buôn bán ma túy.
Không đi mua ma túy dùng cho khách.
Tuy nhiên, khi khách cần các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Như ống hút, dĩa thì phải cung cấp.
Các đồng phạm của Phúc XO đều biết.
Tại quán có cho phép khách mang ma túy vào để sử dụng.
Và từng phục vụ khách đến sử dụng ma túy.
Trước đó khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 4.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Kết hợp tổ công tác liên ngành và công an quận 12.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke XO Pharaon.
Phát hiện 5 phòng cho khách.
Và một phòng nhân viên có gần 100 dân chơi.
Đang phê ma túy và thu giữ được lượng lớn chất cấm.
Với tội danh chứa chấp.
Việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Phúc XO cùng 7 đồng phạm bị truy tố.
Với khung hình phạt từ 7 đến 15 năm tù.
Nghệ An tạm giữ nữ giúp việc bạo hành.
Bé gái 13 tháng tuổi.
Được biết hai vợ chồng anh Hoàng Anh Tú.
Thuê bà Doan về làm giúp việc cho gia đình.
Thông qua một công ty ở thành phố Vinh.
vào ngày sáu tháng mười một
Vào tối ngày 4 tháng 12.
Anh Tú và vợ là chị Phạm Thị Hường.
Có việc đi ra ngoài.
Nên đã để con gái 13 tháng tuổi cho nữ giúp việc trông coi.
Hơn 2 tiếng đồng hồ sau.
Vợ chồng anh Tú về thì con đã ngủ.
Bà Doan nói là cháu bé khóc.
Sáng hôm sau, khi đến cơ quan làm việc.
Thì chị Hường mở camera ở nhà xem.
Thì đã bàng hoàng phát hiện là người giúp việc bạo hành con gái mình.
Tại cơ quan công an, bà Doan khai rằng.
Lúc đó cháu bé không chịu ngủ.
Khóc nhiều, càng dỗ lại càng khóc to hơn.
Nên trong phút tức giận mới hành động như vậy.
Đồng Tháp khởi tố thanh niên ném gạch.
Chém thanh tra giao thông.
Theo kết quả điều tra.
9 giờ ngày 27 tháng 11.
Ông Nguyễn Văn Phơi, thanh tra viên điều khiển ô tô.
Chở đội nghiệp vụ thanh tra giao thông số 3.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Đồng Tháp.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm tra.
Giải tỏa hành lang lộ giới tuyến quốc lộ 30.
Khi đến đoạn đường thuộc ấp An Phước.
Xã An Bình.
Thì bị Hùng dùng gạch đá ném trúng vào xe.
Sau đó Hùng tiếp tục cầm dao.
Mang theo đuổi chém ông Phơi.
Gây thương tích với tỷ lệ thương tật là 10%.
Công an thị xã Hồng Ngự huy động lực lượng.
Bắt Hùng trong trường hợp khẩn cấp.
Đối tượng không chấp hành mà cầm dao chống đối.
Có cử chỉ lời nói khiêu khích lực lượng.
Đang làm nhiệm vụ rồi bỏ trốn.
Bốn nạn nhân tử vong trong vụ cháy là nhân viên quán lẩu.
Danh tính của các nạn nhân gồm.
Nghiêm Thị Thanh sinh năm 2002.
và nguyễn văn trung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
1996 cùng.
Trú tại xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường.
Bùi Quang Duy sinh năm 2000.
Trú tại xã Đại Đồng.
Và Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1998.
Trú tại xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên.
Trước đó vào lúc khoảng hơn 3 giờ sáng qua.
Tại quán Ba Lẩu trên đường Lạc Long Quân.
Do ông Nguyễn Văn Bắc.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Trú tại gốc đề phường Khai Quang làm chủ.
Đã xảy ra vụ cháy.
Vụ cháy đã khiến toàn bộ khu nhà hai tầng bằng khung thép.
Có diện tích 200 m hai của quán ba lẩu bị cháy.
Và đã cháy lan sang một phần kiosk bán hàng kế bên.
Vào thời điểm này.
Có 11 người may mắn thoát ra ngoài.
Và chỉ bị thương tích nhẹ.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Huy động lực lượng phương tiện kỹ thuật.
Có mặt tại hiện trường để tiến hành chữa cháy.
Và cứu người bị nạn.
Cho đến 5 giờ sáng, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Hiện chưa xác định được thiệt hại về tài sản.
Do vụ cháy gây ra.
Nhưng theo một số người dân xung quanh khu vực.
Con số thiệt hại ước tính lên đến hàng tỷ đồng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi bản tin tổng hợp tuần 2 tháng 12 của chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.